Đoàn công tác của Ban Bí thư do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Cà Mau về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những kết quả đạt được của Tỉnh ủy Cà Mau trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 15.
Đối với chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, đồng chí đánh giá tỉnh Cà Mau đã thực hiện khá tốt, bài bản, chắc chắn, đúng tiến độ, đúng quy trình, quy định và các hướng dẫn của Trung ương.
Tuy nhiên cũng còn có một số nơi vì nhiều nguyên nhân dẫn đến kết quả đại hội chưa đạt được như mong muốn.
Về những phần việc sắp tới, đồng chí Trần Quốc Vượng chỉ đạo Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau cần chuẩn bị tốt cho công tác đại hội cấp trên cơ sở. Tốt, đặc biệt là công tác phòng chống dịch Covid 19 đạt kết quả tốt. Nhưng mà đến thời điểm này
Đặc biệt, rà soát để hoàn thiện về mặt văn kiện, nhân sự chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ cấp tỉnh.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ công tác phòng chống dịch COVID-19, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, tạo đoàn kết thống nhất trong nội bộ.